cảnh sát cơ động đã tổ chức khánh thành trao tặng hai phòng học một công trình khu vui chơi ngoài trời cho trẻ em tặng ba mươi xe đạp hai tv một máy lọc nước một thư viện sách chuyện tranh cho điểm trường mầm non cà lá vá trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học trường phổ thông dân tộc bán chú trung học cơ sở đen xu xìn
Và đây cũng chính là những bài học mà các học viên được dạy và rèn luyện ngay từ trong các trường Công an Nhân dân.
Ba cùng với nhân dân, một trong những hoạt động thực tế thường xuyên được trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 tổ chức.
Trong 6 tuần qua, 934 em học sinh khóa K59S của trường đã có những trải nghiệm ấn tượng khi được cùng ăn, cùng ở, cùng làm với nhân dân hai xã Cư Yên, huyện Lương Sơn và xã Hợp Phong, huyện Cao Phong.
Tỉnh Hòa Bình. Bằng tất cả sức trẻ và nhiệt huyết, các em đã cống hiến hơn chục nghìn ngày công lao động.
Từ trồng cây, phát cỏ dọn dẹp đường làng, tới sửa sang nhà cửa, trường học và cả dạy học, cắt tóc cho các cháu.
Mồ hôi có, vất vả có, nhưng không ai từ chối hay nề hà bất cứ công việc gì.
Bởi các bạn được ở gần dân, giúp đỡ nhân dân, đó là hạnh phúc, là vinh dự của người chiến sĩ.
Tin tức an ninh trật tự, Cục Cảnh sát Hình sự vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội.
Triệt phá đường dây cho vay lãi nặng, đánh bạc, núp bóng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nhóm đối tượng này do đối tượng Vũ Ngọc Tiến cầm đầu, trực tiếp quản lý và điều hành nguồn tiền cho vay.
Chỉ đạo và quyết định việc cho khách hàng vay tiền.
Chỉ trong thời gian ngắn, tổng số tiền giao dịch qua đường dây này ước tính lên tới hơn 80 tỷ đồng.
Với thủ đoạn lập công ty cho thuê xe ô tô nhưng thực tế hoạt động chủ yếu là cho vay lãi nặng.
Lãi suất từ 3.000 đồng đến 6.000 đồng một triệu một ngày, tương đương với 109,5 đến 219% một năm và cho vay bốc họ.
Nhóm đối tượng này đã lập gần 500 hợp đồng với tổng số tiền cho vay trên 80 tỷ đồng.
Thu lời khoảng 20 tỷ đồng từ năm 2021 đến nay.